Hậu quả làm phụ xe tải Đặng Công Vũ, sinh năm 1974, trú tại thành phố Đà Lạt, tử vong tại chỗ.
Lái chính bị thương nặng, được chuyển đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh.
Hiện công an huyện Can Lộc, Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn nói trên.